Vào hồi 13 giờ chiều nay, vị trí trung tâm vùng áp thấp ở vào khoảng 15 độ Vĩ Bắc, 113 độ Kinh Đông, ngay trên vùng biển phía đông nam quần đảo Hoàng Sa.
Dự báo trong 24 giờ tới, vùng áp thấp di chuyển theo hướng Tây Bắc, mỗi giờ đi được từ 5 đến 10 km và có khả năng mạnh thêm.
Do ảnh hưởng của vùng áp thấp, trong đêm nay và ngày mai, ở khu vực Bắc và giữa Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Hoàng Sa, có mưa rào và dông kèm gió giật mạnh cấp 8.
Vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau có gió Tây Nam mạnh cấp 6, giật cấp 8, sóng biển cao từ 2 đến 4 mét, biển động.
Khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm cả quần đảo Trường Sa, các vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau, Cà Mau đến Kiên Giang và Vịnh Thái Lan có mưa rông mạnh.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.